Với chủ đề Đoàn kết, Dân chủ, Đổi mới, Phát triển, ngày 19 tháng 9, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024, khai mạc trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Tham dự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lẵng hoa chúc mừng đại hội.
Với chủ đề Đoàn kết, Dân chủ, Đổi mới, Phát triển, chương trình hành động của Đại hội 9 Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đề ra năm nhiệm vụ trọng tâm.
Thứ nhất, đó là tuyên truyền, vận động, tập hợp các tầng lớp nhân dân, củng cố, tăng cường, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nhiệm vụ chính tiếp theo là vận động nhân dân thi đua lao động sáng tạo, thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh của đất nước.
Một nhiệm vụ quan trọng khác là thực hiện dân chủ, đại diện, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân, giám sát và phản biện xã hội.
Tham gia phòng chống tham nhũng lãng phí, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh.
Bên cạnh đó, tăng cường đoàn kết quốc tế, mở rộng hoạt động đối ngoại nhân dân, tăng cường củng cố tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Trong diễn văn khai mạc đại hội, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 có ý nghĩa rất quan trọng, có nhiệm vụ đánh giá tình hình khối đại đoàn kết toàn dân tộc và các tầng lớp nhân dân.
Việc thực hiện 5 chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 8, nhiệm kỳ 2014-2019 và đề ra chương trình hành động nhiệm kỳ hai nghìn.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước nhanh, bền vững, hội nhập quốc tế sâu rộng, đáp ứng tâm tư nguyện vọng chính đáng của các tầng lớp nhân dân. Đại hội sẽ thông qua.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sửa đổi bổ sung, hiệp thương cử ra Ủy ban Trung ương, Đoàn Chủ tịch, Ban Thường trực, nhiệm kỳ.